Ở các tỉnh miền Bắc trong đêm nay sẽ xuất hiện mưa rào và rông ở diện nhiều nơi.
Trong đó khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Sang đến ngày mai, rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam và đới gió ẩm tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế mà ở hầu khắp Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng mây nhiều, có mưa bất kể thời gian nào ở trong ngày.
Trong đó, khu vực vùng núi và Trung Du vẫn có khả năng xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nên người dân ở các khu vực này cần phải đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày mai ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục giảm.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Bắc Bộ sẽ giảm xuống còn khoảng từ 29 đến 32 độ.
Khu vực vùng núi phía Bắc có nơi nhiệt độ giảm xuống còn khoảng 27 hai mươi tám độ, trời mát mẻ.
Rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam cũng tác động đến thời tiết các tỉnh miền Trung.
Rõ nhất là đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Khiến cho khu vực này trong ngày mai trời cũng chuyển mây nhiều hơn, nhiệt độ giảm nhẹ xuống còn 31 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không chịu tác động của rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam.
Vì thế mà trời vẫn có nắng từ sớm nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Sự xuất hiện của rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam cũng tạo điều kiện cho gió mùa Tây Nam gia tăng hơn về cường độ.
Vì thế mà trong đêm nay, diện mưa ở khu vực Tây Nguyên và cả.
Khu vực Nam Bộ sẽ gia tăng lên mức giải rác.
Chiều và tối mai mưa rông xuất hiện trở lại diện nhiều nơi nhưng chưa xảy ra mưa vừa mưa to.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ giảm nhẹ.
Phổ biến với mức từ 27 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, khu vực có thời tiết xấu tiếp tục duy trì ở phía Nam.
Bao gồm khu vực Nam Biển Đông, trong đó có khu vực huyện đảo Trường Sa.
Và vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Dự báo tại đây sẽ có gió Tây Nam hoạt động với cường độ ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.